Bộ Y tế vừa có văn bản khẩn gửi các bộ ngành cơ quan trực thuộc chính phủ và Ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương.
Về việc hướng dẫn xét nghiệm SARS cov 2 đối với cơ sở sản xuất kinh doanh.
Theo đó, để tăng cường công tác phòng chống dịch COVID-19 và tạo điều kiện thuận lợi cho hoạt động sản xuất kinh doanh.
Tại các địa phương trong tình hình mới. Bộ Y tế đề nghị các bộ, ngành và Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố.
Khẩn trương chỉ đạo quy định về xét nghiệm SARS cov 2 tại cơ sở sản xuất kinh doanh.
Thực hiện xét nghiệm sàng lọc đối với tất cả các trường hợp người lao động có biểu hiện nghi ngờ mắc covid mười chín.
Như ho, sốt, khó thở hoặc có yếu tố dịch tễ liên quan.
Bộ Y tế lưu ý không thực hiện xét nghiệm đối với người đã tiêm đủ liều vaccine.
Liều cuối cùng tiêm trong khoảng thời gian ít nhất là 14 ngày và không quá 12 tháng.
Hoặc đã khỏi bệnh covid mười chín trong vòng 6 tháng, nếu có chỉ khuyến khích, không bắt buộc.
Kỹ thuật xét nghiệm bằng phương pháp RT-PCR hoặc test nhanh kháng nguyên.
Kết quả xét nghiệm phải được báo cáo ngay cho trung tâm y tế cấp huyện nơi cơ sở sản xuất kinh doanh.
Đóng chân trong khoảng 2 giờ sau khi kết thúc ngày xét nghiệm và báo cáo ngay sau khi có trường hợp.
Dương tính với SARS-CoV-2. Bộ Y tế cũng nhấn mạnh cơ sở sản xuất kinh doanh nếu tự xét nghiệm.
Bằng test nhanh kháng nguyên thì phải được hướng dẫn của Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật cấp tỉnh.
Hoặc trung tâm y tế cấp huyện. Đồng thời, Bộ lưu ý test nhanh kháng nguyên SARS-CoV-2.
Phải thuộc danh mục đã được cấp số đăng ký lưu hành hoặc cấp giấy phép nhập khẩu của Bộ Y tế.
Cơ sở sản xuất kinh doanh tự chịu trách nhiệm về chất lượng test kháng nguyên, quy trình và kết quả xét nghiệm.
Lực lượng công an ngoài việc giữ gìn an ninh trật tự, kiểm tra tại các chốt kiểm soát dịch bệnh.
Bảo đảm an toàn các khu cách ly, khu phong tỏa, còn có một bộ phận thầm lặng thực hiện nhiệm vụ truy vết.
Những chiến sĩ không ngại nguy hiểm, sẵn sàng lao vào tâm dịch vì mục tiêu sớm khoanh vùng.
Chặn đứng nguồn lây nhiễm nhanh nhất có thể.
Khoảng cuối tháng 6 năm 2021, thành phố Sa Đéc, tỉnh Đồng Tháp phát hiện hàng loạt ca dương tính với SARS-CoV-2.
Và xuất hiện nhiều ổ dịch. Thành phố Sa Đéc trở thành điểm nóng về dịch bệnh COVID-19 của tỉnh Đồng Tháp.
Công an thành phố đã huy động tối đa lực lượng tham gia truy vết ngay từ khi có ca bệnh COVID-19 phát sinh trên địa bàn. Chúng tôi bố trí một đồng chí lãnh đạo với 4 đồng chí điều tra viên và trinh sát viên và để mà tham gia các tổ truy vết ở của cấp thành phố. Ở công an phường xã thì cũng thành lập các tổ truy vết tại phường xã. Thì qua cơ sở dữ liệu dân cư thì chúng ta sẽ nắm chắc được cái di biến động quản lý nhân khẩu của từng đương sự và mối quan hệ gia đình của các đương sự để mà góp phần việc truy vết và cũng là góp phần.
Là lực lượng tuyến đầu chống dịch, những người làm công tác truy vết phải luôn thần tốc.
Chạy đua với thời gian để có kết quả nhanh, chính xác.
Đối với lực lượng công an, đây là một nhiệm vụ hoàn toàn mới mẻ và chưa có tiền lệ.
Lần đầu tiên, cán bộ chiến sĩ công an phải làm quen với các thuật ngữ y khoa.
Những yếu tố dịch tễ của COVID-19 để kịp thời phối hợp với lực lượng y tế truy vết và khoanh vùng dập dịch. Đây đúng.
Cái nhiệm vụ nó lần đầu cũng không có cái tiền lệ, thì bước đầu thì chúng tôi cũng có cái sự lúng túng nào đó.
Tuy nhiên thì cứ bám vào cái mục tiêu, cái nhiệm vụ để làm sao mà dập được dịch.
Riêng lực lượng công an thì ngoài vấn đề mà học tập kinh nghiệm của cái quy trình của y tế.
Chúng ta còn phải thực hiện các biện pháp nghiệp vụ trong cái vấn đề truy vết đối với cái ca.
Họ khai báo với lực lượng y tế thì cũng còn giấu giếm cũng khá là nhiều.
Tại vì nó liên quan đến vấn đề đời tư, vấn đề cá nhân, sinh hoạt.
Phường An Hòa là địa bàn nóng về dịch COVID-19 tại thành phố Sa Đéc với ổ dịch ở xí nghiệp May 6.
Từ ổ dịch này, hàng loạt ca nhiễm xuất hiện trong cộng đồng.
Trong gần 3 tháng qua, công an phường phối hợp với lực lượng y tế đã truy vết hơn 400 f.
Và bóc tách hàng trăm F1, F2.
Có ngày cao điểm, lực lượng truy vết phải tiếp xúc hàng chục F0, nguy cơ lây nhiễm bệnh luôn ở mức cao.
Một bên là đời sống của người dân cơ cực, một bên là đồng đội căng mình giữ chốt.
Kèm theo đó là động viên tinh thần, cũng là chỉ đạo của thực hiện nhiệm vụ của lãnh đạo đơn vị.
Nên là bản thân càng quyết tâm để hoàn thành nhiệm vụ, nhanh chóng chiến thắng đại dịch này.
Luôn có mặt ở những nơi tâm dịch, không màng đến nguy cơ nhiễm bệnh.
Lực lượng công an chưa khi nào chùn bước trước khó khăn thử thách.
Dù ở cương vị công tác nào, cán bộ chiến sĩ công an vẫn luôn hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ.
Xứng đáng là lực lượng công an nhân dân, lá chắn phòng chống dịch covid mười chín.
Thanh bảo kiếm bảo đảm an ninh trật tự, an toàn xã hội. Tiếp tục với các tin tức an ninh trật tự đáng chú ý khác, sau 2 ngày xét xử, hôm nay Tòa án Nhân dân tỉnh Vĩnh Long đã tuyên phạt 8 bị cáo về tội giết người. Vụ việc xảy ra tại đường Chi Lăng thuộc phường 1 thành phố Vĩnh Long vào rạng sáng ngày 26 tháng 12 năm 2020. Tại phiên tòa sơ thẩm, các bị cáo đã thừa nhận hành vi giết người chỉ vì mâu thuẫn cá nhân với anh Nguyễn Vĩnh Phúc, trú tại thành phố Vĩnh
Long mà Nguyễn Hoàng Dương chú tại huyện Long Hồ đã rủ 7 bị cáo khác đi tìm anh Phúc để chém.
Dạng sáng ngày 26 tháng 12 năm 2020, khi thấy anh Phúc đi trên đoạn đường Chi Lăng.
Dương và ba đối tượng đã xông vào chém nhiều nhát vào người anh Phúc rồi lên xe tẩu thoát.
Dù được người dân đưa đi cấp cứu nhưng nạn nhân đã tử vong.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử đã tuyên phạt Nguyễn Hoàng Dương mức án trung thân.
Bảy bị cáo còn lại nhận mức án từ 7 năm đến 20 năm tù giam.
Thưa quý vị, điều người dân quan tâm nhất hiện nay là sau ngày hôm nay.
Ngày 30 tháng 9, phương án phòng chống dịch của thành phố Hồ Chí Minh sẽ có những điểm mới nào?
Ai sẽ được ra đường, các điều kiện để quay trở lại cuộc sống bình thường mới là gì?
Ghi nhận tại buổi họp báo của Thành phố Hồ Chí Minh trong sáng nay.
Sẽ có 8 nhóm ngành được phép hoạt động kể từ ngày 1 tháng 10, gồm cơ quan tổ chức nhà nước.
Cơ quan tổ chức nước ngoài tại Việt Nam, cơ sở khám chữa bệnh công lập và tư nhân.
Các hoạt động sản xuất thương mại, kinh doanh dịch vụ với 14 nhóm nhỏ.
Hoạt động văn hóa thể dục thể thao, giáo dục đào tạo, các cơ sở tín ngưỡng.
Tôn giáo tập trung tối đa 10 người, hoạt động tập trung ngoài trời, trong nhà tối đa 10 người.
Bên cạnh đó, có 4 nhóm đối tượng tiếp tục dừng hoạt động, trong đó có dịch vụ.
Quán bar, spa làm đẹp, ăn uống tại chỗ.
Cũng từ ngày mai, Thành phố Hồ Chí Minh sẽ không còn áp dụng giấy đi đường để kiểm soát di chuyển.
Của người dân trên địa bàn, tất cả các chốt chặn trong nội ô sẽ được dỡ bỏ.
Bên cạnh đó, đối với người dân không thể sử dụng các app khi ra đường.
Thì chỉ cần xuất trình giấy xác nhận tiêm chủng ít nhất một mũi.
Trường hợp F0 khỏi bệnh cũng phải xuất trình giấy tờ đã khỏi bệnh.
Tùy theo từng địa bàn sẽ có cái kiểm tra, tuần tra và nhắc nhở và hạn chế lưu thông khi không cần thiết. Tôi nói ví dụ sau ngày 30, bà con cô bác cũng phải đăng ký, phải bố trí các cơ quan vị trí việc làm thì chúng ta mới kết nối, chúng ta đi làm. Chứ hiện nay thì chúng ta chưa có phải là sau ngày 30 là chúng ta ai cũng có thể là.
Cũng từ sáng mai, app PC Covid chính thức đi vào hoạt động.
Đây là ứng dụng duy nhất liên quan đến phòng chống dịch tại thành phố Hồ Chí Minh.
Sau này, toàn bộ dữ liệu tại ứng dụng y tế Thành phố Hồ Chí Minh sẽ được cập nhật vào PC Covid.
Bên cạnh đó, các cơ quan đơn vị nhà nước, các cơ sở sản xuất kinh doanh dịch vụ.
Được phép hoạt động trên địa bàn phải đăng ký mã QR.
Thành phố sẽ không mở cửa ồ ạt mà sẽ từng bước mở cửa.
Để đảm bảo an toàn sức khỏe cho người dân.
Đối với người dân đang bị kẹt tại các tỉnh muốn quay về thành phố Hồ Chí Minh.
Sở Giao thông Vận tải thành phố sẽ tiếp nhận đơn của các cá nhân có nhu cầu để xem xét xử lý.
Thành phố chưa có bộ tiêu chí hay quy định cho việc đưa đón này.
Mà đang thực hiện giống như tổ chức đưa đón công nhân lao động ở các tỉnh quay trở lại thành phố.
Ngay sau khi có thông tin chính thức về việc thành phố mở cửa trở lại từ 0 giờ ngày 1 tháng 10.
Cách đây ít phút, Công an thành phố Hồ Chí Minh đã tổ chức lễ ra quân tấn công trấn.
Ổn định trật tự an toàn xã hội, phòng chống dịch Covid-19.
Phát biểu tại buổi lễ, Thiếu tướng Lê Hồng Nam, Giám đốc Công an tp Hcm nhấn mạnh.
Đợt ra quân lần này sẽ đánh mạnh vào các loại tội phạm chống đối chính trị.
Kích động biểu tình gây rối an ninh trật tự.
Ngoài ra, các lực lượng cũng được giao nhiệm vụ xử lý người có sử dụng trái phép chất ma túy.
Trộm cướp, đưa người xuất nhập cảnh trái phép, có nguy cơ lây lan dịch bệnh trong cộng đồng.
Phát hiện xử lý những vấn đề phức tạp về an ninh trật tự từ cơ sở.
Nâng cao hiệu quả phối hợp với các lực lượng của Bộ Công an, các sở ban ngành.
Trong triển khai các biện pháp phòng ngừa, phát hiện, đấu tranh ngăn chặn mọi âm mưu.
Hoạt động phá hoại và an ninh chính trị, đấu tranh phòng chống hoạt động của tội phạm hình sự.
Tệ nạn xã hội, kéo giảm tai nạn giao thông, cháy nổ trên địa bàn thành phố.
Phó Chủ tịch Ubnd tp Hcm Ngô Minh Châu cũng yêu cầu toàn thể lực lượng công an thành phố.
Phải quán triệt quan điểm và phương châm phòng chống tội phạm là trách nhiệm của toàn đảng.
Toàn dân và cả hệ thống chính trị, trong đó lực lượng công an là nòng cốt.
Công an tp hcm xuất quân tuần tra kiểm soát hỗn hợp để trấn áp các loại tội phạm.
Đảm bảo trực tự an toàn trên địa bàn.
Từ giờ ngày mai, các lực lượng sẽ điều chỉnh biện pháp từ chốt kiểm soát.
Sang tuần tra lưu động 24 trên 24 giờ.
Ngay sau hiệu lệnh xuất phát, các tổ tuần tra hỗn hợp lập tức lên đường làm nhiệm vụ.
Ngay sau khi có chỉ đạo từ Ủy ban Nhân dân thành phố, các quận huyện của thành phố Hồ Chí Minh.
Đã đồng loạt gỡ bỏ chốt kiểm soát tại khu dân cư và chốt liên quận để mở cửa cho người dân đi lại.
Ghi nhận ý kiến của người dân và chính quyền tại quận Gò Vấp, thành phố Hồ Chí Minh trước thông tin này.
Tại phường 5 quận Gò Vấp, những rào chắn cố định tại các khu dân cư đã được gỡ bỏ.
Sự bí bách trong nhiều tháng qua đã được giải tỏa.
Lực lượng chức năng tại các chốt kiểm soát liên quận cũng đã tạm dừng việc kiểm tra người đi đường.
Để thu dọn đồ đạc chuẩn bị cho nhiệm vụ ở trạng thái bình thường mới. Đến ngày nay là gỡ những chốt chặn là bà con tôi rất mừng để đi lại.
Thông suốt để mở được cái kinh tế là phát triển mạnh hơn và chúng tôi đi làm để trở lại nó có tiền để là sinh hoạt gia đình. Dựng chốt thì mọi người cũng là có cái ý thức là biết được là trở ngại đó, thế nhưng mà cố gắng cùng với thành phố nỗ lực để vượt qua cái khó khăn thì bây giờ là thực sự mà nói là kết quả trông thấy rồi. Theo đó, chính quyền các địa phương sẽ duy trì mục tiêu kép vừa mở cửa phát triển kinh tế.
Nhưng sẽ tập trung lực lượng để truy vết bóc tách F ra khỏi cộng đồng.
Bên cạnh đó, thay đổi phương thức, thay vì chốt cố định thì sẽ tuần tra lưu động.
Để xử lý các trường hợp không được ra đường.
Sau khi mà gỡ các chốt này thì cái công tác mà tuần tra giám sát rồi thực hiện cái việc là tiêm chủng.
Chăm lo cho người nghèo, chăm sóc F0 và thực hiện cách ly F0 thì vẫn phải thực hiện theo đúng kế hoạch đề ra.
Hy vọng là thành phố sẽ sớm tách được F0 ra khỏi cộng đồng.
Khoanh vùng lại, hạn chế lại số ca tử vong.
Thì hy vọng sức khỏe mọi người sẽ tốt hơn.
Ngoài ra, theo chỉ đạo của Ủy ban nhân dân thành phố.
Các quận huyện sẽ tiếp tục đẩy mạnh công tác tiêm vaccine.
Xét nghiệm có trọng tâm tại những khu vực trọng điểm.
Đồng thời chăm lo an sinh xã hội, cấp phát tiền trợ cấp cho các đối tượng được hưởng theo quy định.
Và tạo điều kiện để người dân phục hồi kinh tế sau dịch.
Chuyển sang các tin tức về an ninh trật tự.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an tp Hcm vừa phối hợp với Công an huyện Bình Chánh.
Triệt phá một sòng bạc với quy mô lớn, thu giữ hơn 1,5 tỷ đồng tiền tang vật.
Sòng bạc này do Lê Quốc Thịnh sinh năm 1989, ngụ tại huyện Bình Chánh.
Và Đặng Hoàng Vinh, sinh năm 1988, ngụ tại quận Bình Tân.
Tổ chức bằng hình thức chơi bài cào ba lá ăn tiền.
Tại khu câu cá Tấn Đạt, xã Tân Kiên, huyện Bình Chánh.
Sau một thời gian củng cố chứng cứ.
Chiều tối ngày 29 tháng 9, dưới sự chỉ đạo phá án trực tiếp.
Của Ban Chỉ huy Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố.
Các trinh sát ập vào địa chỉ trên tạm giữ 18 đối tượng.
Tạm giữ tại hiện trường gồm 214 triệu đồng trên chiếu bạc.
Triệu đồng con bạc vứt tại hiện trường, 14 triệu đồng tiền sâu.
Một bộ bài tay đã qua sử dụng, một bộ bài tay đang sử dụng.
10 bộ bài tay chưa sử dụng.
Ngoài ra, công an tạm giữ trên người các đối tượng tổng số tiền hơn 1 tỷ đồng.
Hai điện thoại di động, 4 xe máy, 3 xe ô tô.
Mặc dù thành phố Hồ Chí Minh đang siết chặt giãn cách xã hội, song hàng ngày sòng bạc này.
Quy tụ từ 10 đến 20 con bạc tham gia sát phạt.
Hiện tại đối tượng Thịnh đã bỏ trốn, công an đang truy bắt để điều tra.
Xử lý theo quy định.
Khoảng 3 giờ 40 phút sáng ngày 30 tháng 9 tại giao lộ Nguyễn Văn Chiêu.
Lê Văn Thọ thuộc phường 16 quận Gò Vấp, tp hcm.
Một chiếc taxi chở người bệnh đã vượt đèn đỏ rồi tông xe tải chở hàng lật ngang.
Vụ việc khiến cho một phụ nữ bị thương nặng.
Thời điểm trên, xe tải mang biển số 51C 64362 do anh Nguyễn Khắc Hảo.
Sinh năm 1982, ngụ tại quận 12, điều khiển lưu thông trên đường Phạm Văn Chiêu.
Theo hướng từ đường Quang Trung về đường Thống Nhất.
Khi tới giao lộ với đường Lê Văn Thọ thì xảy ra va chạm với xe taxi mang biển số 51H.
Do Trần Hoàng Châu, sinh năm 1975, ngụ tại thành phố Thủ Đức điều khiển, đang băng ngang đường.
Vụ tai nạn khiến cho xe.
Tải đâm vào cột điện rồi lật ngang trước cửa nhà người dân.
Vụ tai nạn khiến cho nữ bệnh nhân trên xe taxi bị thương phải nhập viện cấp cứu.
Riêng hai tài xế bị thương nhẹ. Theo hình ảnh camera an ninh của nhà dân gần hiện trường.
Lúc 3 giờ 40 phút, xe taxi đã vượt đèn đỏ dẫn đến vụ tai nạn trên.
Hiện vụ việc đang được điều tra, xử lý theo quy định.
Chiều nay ngày 30 tháng 9, những chuyến xe hồi hương cuối cùng chở đồng hương Phú Yên.
Từ các tỉnh Đông Nam Bộ đã lăn bánh.
Những chuyến xe càng đặc biệt hơn khi gửi gắm nhiều hy vọng về ngày trở lại.
Trong những ngày thành phố đã bắt đầu nới lỏng giãn cách xã hội sau 4 tháng chống dịch căng thẳng.
Bến xe miền Đông, quận Bình Thạnh, 63 ngày qua đã chứng kiến hơn 18.000 bà con Phú Yên.
Được tạo điều kiện về quê tránh dịch.
Tâm tư trên những chuyến xe cuối cùng của đợt này cũng khác biệt.
Có những niềm vui đoàn tụ, song cũng còn đó nhiều bộn bề.
Khi có thành viên đành ở lại thành phố để mưu sinh.
Ở nhà hai vợ chồng không đi làm nuôi ba đứa con nhỏ rất khó khăn.
Tại ba bốn con nhỏ đông quá cho nên là đăng ký về.
Về quê chắc ở nhà, tạm thời ở nhà trước đã rồi từ từ tính tiếp.
Chuyến cuối cùng cũng hên là chuyến cuối cùng luôn.
Mẹ mình và con và vợ về.
Mình cũng rất là muốn về nhưng mà thực sự giờ cũng vậy vì công việc.
Nên phải ở lại làm tiếp.
Nhưng mà hàng ngày tiếp xúc với là cả 1,5 vạn người như vậy.
Thì trong đó có trên 100 ca là về tới Phú Yên là FO.
Có nghĩa là anh em nó tiếp xúc với.
Một cái chết vô hình sát cánh như thế.
Nhưng không có ai nản lòng.
Tất cả đều kiên gan và làm việc tất cả.
Như vậy 63 ngày là hoàn thành nhiệm vụ.
Chuyến hồi hương cuối cùng về Phú Yên trước chỉ một ngày.
Thành phố Hồ Chí Minh bước vào bình thường mới sau 4 tháng chống dịch.
Vì vậy không chỉ riêng tỉnh Phú Yên mà các địa phương đã đón bà con về quê.
Đều rà soát về xã hội học để đào tạo nghề, chuẩn bị hành trang về kỹ năng chuyên môn.
Cho ngày trở lại thành phố Hồ Chí Minh sớm nhất.
Cơ bản các đối tượng thiết gọi là yếm thế hay đối tượng cần phải đưa về.
Khẩn cấp cần phải đưa về thì đến giờ này gần như chúng tôi đã giải quyết xong.
Với cũng 17 18 ngàn đối tượng đã được đưa về quê một cách an toàn.
Chúng tôi nghĩ đã đến lúc chúng tôi phải chuyển sang trạng thái.
Là phải tạo điều kiện công ăn việc làm cho những người đưa về.
Và đào tạo nghề cho họ và làm sao để khi họ quay lại thành phố Hồ Chí Minh.
Với một tâm thế mới và có thể cùng góp sức một cách có chuyên môn hơn và chuyên nghiệp hơn.
Ngày 1 tháng 10, thành phố Hồ Chí Minh bước vào bình thường mới.
Song vẫn chưa cho phép vận tải hành khách liên tỉnh.
Vì vậy, mặc dù tinh thần chung là động viên bà con ở yên nơi sinh sống.
Đồng hành cùng thành phố xây dựng kinh tế.
Thì Hội đồng hương các tỉnh thành vẫn tạo điều kiện nhận hồ sơ các hoàn cảnh.
Thật sự khó khăn để đưa về quê, đảm bảo an sinh tốt nhất cho người dân.
Quý vị và các bạn thân mến, tính đến thời điểm hiện nay.
Hơn 583.000 ca mắc COVID-19 đã được điều trị khỏi.
Với việc đẩy nhanh quá trình tiêm chủng.
Cả nước cũng đã thực hiện được hơn 41,1 triệu mũi tiêm phòng vaccine COVID-19.
Đó là một số thông tin đáng chú ý được Bộ Y tế cung cấp liên quan đến công tác phòng chống dịch bệnh.
Trong một diễn biến khác, thì Bộ Giao thông Vận tải đã đưa ra lấy ý kiến.
Và được Bộ Y tế nhất trí rằng người dân đã tiêm từ một liều vaccine ngừa covid mười chín.
Sau 3 tuần hoặc khỏi bệnh trong vòng 6 tháng sẽ được tham gia giao thông hàng không, đường sắt.
Trường hợp hành khách không thuộc hai đối tượng này.
Thì phải có xét nghiệm âm tính với covid 19.
Theo đó, về hoạt động vận tải hành khách công cộng.
Trừ đường hàng không, Bộ Y tế đề nghị cho phép hoạt động tại địa phương vùng có nguy cơ thấp và trung bình.
Dừng hoạt động tại địa phương vùng có nguy cơ rất cao.
Trừ xe taxi, xe công nghệ dưới 9 chỗ.
Vùng có nguy cơ cao được hoạt động dưới hoặc bằng 50% công suất.
Ngoài ra, đơn vị này cũng yêu cầu các đơn vị cá nhân.
Phải đáp ứng các nguyên tắc phòng dịch khi mở lại các hoạt động vận tải.
Sau gần 2 tháng, thành phố Đà Nẵng thực hiện nghiêm ai ở đâu ở đó.
Tình hình dịch bệnh đã cơ bản được kiểm soát.
Hiện nay đã có 51 trên 56 xã phường là vùng xanh, không phát sinh thêm ổ dịch mới.
Và 73% dân số đủ 18 tuổi trở lên đã được tiêm vaccine mũi 1.
Trên cơ sở đó, từ giờ ngày hôm nay 30 tháng 9.
Thành phố Đà Nẵng đã cho mở lại nhiều hoạt động dịch vụ.
Tại các bãi biển.
Từ rất sớm người dân đã có mặt để tắm biển, tập thể dục, thể thao.
Cũng trong sáng nay, các khách sạn, cơ sở lưu trú, cơ sở cắt tóc gội đầu.
Cửa hàng quần áo, chợ truyền thống, giao hàng công nghệ, vận chuyển hành khách nội thành.
Cũng đã hoạt động trở lại.
Trong sáng nay, đa số người dân thực hiện đúng quy định phòng chống dịch.
Tuy nhiên, vẫn còn một số trường hợp tụ tập đông người không mang khẩu trang nơi công cộng.
Để tránh tâm lý chủ quan lơ là của người dân, các lực lượng chức năng vẫn duy trì tuần tra kiểm soát.
Tuyên truyền, nhắc nhở và xử lý nghiêm những trường hợp vi phạm.
Dịch Covid-19 diễn biến phức tạp đã tác động và ảnh hưởng rất lớn đến tình hình kinh tế xã hội.
Của cả nước nói chung và thành phố Đà Nẵng nói riêng.
Sau khi cơ bản khống chế được dịch bệnh thì một số hoạt động sản xuất kinh tế dịch vụ.
Đã được mở cửa trở lại.
Tuy nhiên, phải khẳng định rằng sau 2 năm gần như phải đóng cửa.
Đặc biệt là đợt dịch nghiêm trọng vừa qua đã khiến cho các doanh nghiệp tại đây gặp rất nhiều khó khăn.
Thành phố Đà Nẵng cũng như các doanh nghiệp đang phải nỗ lực để tìm giải pháp phục hồi và thích ứng.
Phải đóng cửa gần như 2 năm liền, nhiều cơ sở sản xuất kinh doanh tại Đà Nẵng đã cạn kiệt nguồn lực.
Không ít doanh nghiệp phải sang nhượng lại mặt bằng.
Việc phục hồi sau dịch bệnh đã trở thành một bài toán khó.
Các đơn vị hiện nay phải nói là đang đứng trên cái bờ vực là phá sản.
Duy trì trả một cái mức lương tối thiểu để mọi người sống.
Đó là một cái áp lực rất lớn cho công ty trong khi dịch thì không có việc làm.
Xác định sức khỏe của doanh nghiệp là yếu tố hàng đầu quyết định năng lực phục hồi của nền kinh tế.
Thành phố Đà Nẵng đã tổ chức những buổi đối thoại với doanh nghiệp để lắng nghe, ban giải pháp.
Cùng tháo gỡ những khó khăn, có sự chuẩn bị chu đáo trước khi thành phố mở cửa lại nhiều hoạt động dịch vụ.
Thành phố cam kết phải chịu trách nhiệm và tôi đã bàn nói rõ là có lẽ đây sẽ là cái điều.
Là quan trọng nhất chắc là các doanh nghiệp không phải mong muốn về tiền bạc của thành phố.
Mà mong muốn về việc đơn giản hóa các thủ tục và tinh thần trách nhiệm phục vụ doanh nghiệp.
Của các sở ban ngành và các địa phương.
Thành phố Đà Nẵng đang nỗ lực để đồng hành cùng các doanh nghiệp, đồng thời cũng đã có phương án.
Cho những người đã tiêm vaccine tham gia các hoạt động từ ngày 30 tháng 9.
Đây được xem là hướng đi nhằm tháo gỡ khó khăn cho doanh nghiệp.
tuy nhiên việc phục hồi phát triển kinh tế trong doanh nghiệp
Trong giai đoạn này cũng sẽ có rất nhiều thách thức, đặc biệt là còn nhiều vướng mắc trong thủ tục.
Không có sự thống nhất trong cơ chế kiểm soát dịch giữa các địa phương cũng gây khó khăn cho doanh nghiệp.
Chuyển từ giai đoạn là Zero Covid sang sống chung với Covid.
Thì lập tức chúng ta phải có những cái quy trình ứng xử cho doanh nghiệp hoạt động trong cái môi trường dịch bệnh như thế này.
Hỗ trợ nó phải đi vào đời sống, bởi vì chủ trương thì hay.
Nhưng giải pháp thực thi và hồ sơ để triển khai thì nó còn rất là hạn.
Thì tôi cũng mong rằng là chính quyền thành phố tiếp tục giải quyết tháo gỡ kịp thời để khôi phục.
Để tạo cái sức đà cho cái doanh nghiệp cũng như người lao động trở lại sản xuất kinh doanh.
Đà Nẵng hiện nay đang đẩy nhanh tiến độ tiêm vaccine, đặt mục tiêu đến cuối năm nay sẽ tiêm cho toàn bộ người dân trên 18 tuổi.
Đó sẽ là cơ sở để ổn định phát triển kinh tế xã hội. Đồng thời thành phố cũng đã lên phương án xây dựng phần mềm quản lý thống nhất.
Toàn bộ hoạt động kinh tế xã hội, tạo điều kiện cho doanh nghiệp tiếp cận vốn vay, hỗ trợ lãi suất, hỗ trợ hợp tác xã.
Hỗ trợ kinh doanh cá thể, người lao động nghỉ việc và tạo điều kiện vay vốn, khôi phục sản xuất qua ngân hàng chính sách.
Cũng như nghiên cứu triển khai hàng loạt giải pháp hỗ trợ mới để thích ứng với Covid-19.
Cũng giống như Đà Nẵng và nhiều địa phương khác đã và đang từng bước kiểm soát dịch bệnh với sự vào cuộc của các cấp, các ngành.
Thời điểm này, huyện Phú Yên, tỉnh Sơn La cũng đã triển khai đồng bộ nhiều giải pháp để giúp các nhà máy xí nghiệp trên địa bàn vừa phòng chống dịch an toàn.
Vừa phục hồi sản xuất kinh doanh, phấn đấu đạt các chỉ tiêu trong năm, góp phần cho tăng trưởng chung của tỉnh nhà.
Tại công ty giày da Ngọc Hà có khoảng 900 lao động, đa số là lao động địa phương.
Do đó, ngoài việc tuân thủ các điều kiện phòng dịch theo quy định, công ty yêu cầu 100% người lao động đi về trong ngày.
Ký cam kết thực hiện một cung đường, hai điểm đến.
Hạn chế tiếp xúc với người khác ngoài giờ làm việc để đảm bảo an toàn cho người lao động và kiểm soát tốt dịch bệnh.
Ngoài ra, tất cả công nhân làm việc tại đây đều được tiêm một mũi vaccine phòng covid mười.
để tiếp xúc với người khác ngoài giờ làm việc để đảm bảo an toàn cho người lao động và kiểm soát tốt dịch bệnh
Tại công ty may Phú Yên, quá trình khôi phục sản xuất tại đơn vị này gặp phải không ít khó khăn.
Hiện nay, công ty có 175 lao động được đi làm.
Điều này ảnh hưởng không nhỏ đến sản lượng.
Cũng như tiến độ đã để ra trong năm.
Theo đại diện của công ty, chỉ trong tháng 8 và tháng 9 năm 2021, công ty đã thiệt hại gần 6 tỷ đồng.
Nguyên nhân là do một số đơn hàng phải chuyển đơn vị khác sản xuất.
Cùng với đó, phương thức xuất khẩu phải thay đổi khiến chi phí tăng cao.
Hiện nay thì doanh nghiệp chúng tôi mới tái sản xuất được 3 ngày.
Và cái số lượng công nhân theo như huyện yêu cầu là chỉ có 50% được đi làm thôi.
Thế cái này cũng rất là liên quan.
Vì sau lần giãn cách thứ nhất là 15 ngày.
Thì cũng lại phải đi giãn với tất cả các khách hàng.
Và có những khách thì đồng ý cho lui lại ngày giao hàng.
Nhưng có những khách thì đòi chuyển nguyên phụ liệu đi đến đơn vị khác sản xuất.
Thế thì chúng tôi cũng vẫn phải đáp ứng theo yêu cầu của khách thôi.
Cũng mong muốn là sau này vẫn duy trì được cái sản xuất.
Vừa là cũng thực hiện tốt những công tác chống dịch theo như yêu cầu của chính phủ cũng như là của địa phương.
Để đảm bảo các điều kiện trong công tác khôi phục sản xuất tại các nhà máy, xí nghiệp.
Huyện Phú Yên đã thành lập các tổ công tác trực tiếp.
Xuống các doanh nghiệp nắm bắt tình hình.
Kịp thời đưa ra những giải pháp để tháo gỡ vướng mắc, khó khăn trong quá trình tái sản xuất.
Đồng thời thường xuyên hướng dẫn các doanh nghiệp thực hiện nghiêm các quy định phòng chống dịch bệnh.
Đảm bảo điều kiện cho sản xuất.
Đến nay, các doanh nghiệp trên địa bàn huyện đã đảm bảo 50% lượng công nhân đi làm trở lại.
Với tổng số trên 1 lao động.
Huyện quan tâm, chú trọng, ưu tiên đến cái hoạt động trở lại.
Đối với các nhà máy xí nghiệp mà có sử dụng nhiều lao động.
Và để chủ động cho việc này.
Thì Ủy ban huyện cùng với các ngành chức năng đã tiến hành làm việc trực tiếp cụ thể.
Đối với các nhà máy xí nghiệp, kiểm tra đánh giá cái phương án và cái mức độ an toàn trong các nhà máy xí nghiệp.
Thì trên cơ sở đó đưa ra các giải pháp và chủ động tính toán hợp lý cái số lượng lao động.
Sẽ trong từng thời điểm 50%, 100% khi mà cái điều kiện đáp ứng.
Trong cái an toàn có thể đối với công tác phòng chống dịch bệnh.
Thời gian tới, huyện Phú Yên sẽ tiếp tục chỉ đạo các tổ công tác tăng cường kiểm tra.
Việc thực hiện quy định phòng chống dịch trong các nhà máy, xí nghiệp.
Đồng thời tiếp tục yêu cầu các doanh nghiệp ký cam kết tới từng cán bộ, công nhân.
Thực hiện tốt các quy định của ngành y tế để ngăn chặn nguy cơ lây lan dịch bệnh.
Đảm bảo mục tiêu phát triển sản xuất, thúc đẩy kinh tế xã hội địa phương phát triển.
Tiếp tục với một thông tin đáng chú ý, sáng nay ứng dụng phòng chống dịch thống nhất.
PC Covid đã được đưa lên các kho ứng dụng. Người dùng có thể tìm ứng dụng với tên là.
PC Covid Việt Nam trên App Store hoặc là CH Play để cài đặt sử dụng.
Ứng dụng có địa chỉ chính thức là pccovid.gov.vn.
Ứng dụng PC Covid được áp dụng cho những người đang sinh sống và du lịch tại Việt Nam.
Với các tính năng chính cấp quản lý mã QR cá nhân và địa điểm.
Quét mã QR, khai báo y tế, khai báo di chuyển nội địa, phản ánh của người dân.
Thông tin tiêm vaccine, thông tin xét nghiệm, thẻ covid mười chín, truy vết tiếp xúc gần.
Mật độ di chuyển, xu hướng lây nhiễm, bản đồ nguy cơ.
Trong đó thẻ COVID-19 là tính năng được quan tâm, thể hiện người sử dụng đã được tiêm chủng.
Hoặc từng khỏi bệnh, trong cơ thể có kháng thể chống virus SARS-CoV-2.
Đây sẽ là yêu cầu để người dân có thể ra đường tham gia các hoạt động.
Trong trạng thái bình thường mới.
Mã QR bên trong ứng dụng cũng là mã cá nhân thống nhất được sử dụng chung.
Trong các ứng dụng và nền tảng chống dịch.
Các quy định cụ thể về yêu cầu đối với thẻ covid 19 để có được màu xanh.
Vàng hay đỏ sẽ được Bộ Y tế ban hành.
Hiện nhiều doanh nghiệp đã liên kết và phối hợp với nhau để sản phẩm của mình.
Được phủ sóng trên mọi kênh tiêu thụ.
Và mọi phương tiện thông tin đại chúng.
Trong tình hình dịch bệnh như hiện nay, bán hàng đa kênh có thể xem là xu hướng kinh doanh.
Được cả doanh nghiệp cũng như người tiêu dùng hướng đến.
Phóng sự phản ánh về xu hướng này cũng sẽ khép lại bản tin kinh tế và tiêu dùng.
Của chúng tôi ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Bên cạnh việc mua hàng trực tiếp như thế này, chị Nguyễn Thị Duyên cũng đã bắt đầu mua hàng.
Trên các nền tảng số khác nhau để đa dạng hơn hình thức mua sắm.
Cũng như hạn chế được tiếp xúc trong mùa dịch bệnh. Ngoài việc mà đi siêu thị trực tiếp này thì.
Tôi cũng có mua ở trên các kênh thương mại điện tử đó để cái việc đi lại trong mùa dịch nó cũng hạn chế hơn, thì mình cũng có ship hàng để họ giao về tận nhà ấy. Trong dịch bệnh, người tiêu dùng lập tức thay đổi các ưu tiên trong thói quen tiêu dùng.
Bắt đầu từ việc hạn chế đến các điểm bán hàng truyền thống.
Chuyển sang giao dịch trực tuyến, từ thuận tiện sang an toàn.
Từ cân nhắc về giá cả sang tình trạng có sẵn của hàng hóa.
Từ mong muốn sang nhu cầu thiết yếu.
Hiện tại thì trong cái mùa dịch này thì tôi ngoài đi mua sắm trực tiếp ở siêu thị này.
Thì thường tôi cũng đặt qua đa kênh, ví dụ như Facebook, Zalo nữa.
Để hạn chế cái việc đi lại trong cái mùa dịch này.
Khi mua sắm trực tuyến, khách hàng có thể nghiên cứu các lựa chọn phù hợp.
Đưa ra những so sánh về sản phẩm và dịch vụ.
Khi tới cửa hàng, người tiêu dùng có thể nhìn, cảm nhận.
Trải nghiệm sản phẩm trực tiếp trước khi mua hàng.
Cả hai cách đều có những ưu điểm riêng.
Điều này buộc các doanh nghiệp phải nhanh chóng nắm bắt hành vi.
Của nhóm khách hàng tiềm năng, khai thác tối đa các kênh trực tuyến.
Các ứng dụng bán hàng, tận dụng các kênh giao hàng và tăng cường tích hợp đa kênh.
Đối với nguồn hàng thì chúng tôi đã được Sở Công Thương Thành phố Hồ Chí Minh Hà Nội.
Cũng đã hỗ trợ với rất nhiều những các đối tác, những nhà cung cấp.
Từ khắp các tỉnh thành ở kế cận Hà Nội cũng như là ở tại Hà Nội.
Vì vậy cái nguồn hàng khô của chúng tôi thì chúng tôi đã có những trung tâm.
Và các nhà cung cấp cũng đã hỗ trợ cùng phối hợp với chúng tôi.
Để dự trữ một cái nguồn hàng lớn để phục vụ người tiêu dùng rồi.
Còn những cái mặt hàng thực phẩm tươi sống thì chúng tôi cũng đã làm việc trực tiếp.
Với các nhà cung cấp, các đối tác để có được một cái nguồn hàng dồi dào.
Lúc nào cũng đầy đủ để phục vụ người tiêu dùng với lại cái chất lượng đảm bảo an toàn nhất.
Thời gian đại dịch Covid 19 thì cái.
Kinh doanh online.
Kinh doanh qua các cái mạng xã hội nó đã bùng.

Và ở đây nó cũng là một trong những cái điểm mạnh để từ đó các cái hộ gia đình.
Các cái doanh nghiệp sản xuất kinh doanh đã thực hiện cái việc số hóa một cách rất cao.
Từ cái việc tiếp cận với cái bạn hàng ở trong nước cũng như quốc tế.
Để mà có cái nguồn nguyên nhân vật liệu đầu vào.
Cho đến các cái khâu vận chuyển kho bãi đều thông qua cái kinh tế số.
Chúng ta thấy rằng là trong cái quá trình quản lý sản xuất cho đến cái việc là xuất khẩu các cái mặt hàng đi.
Từ cái khâu mà mua bán tìm cái bạn hàng đối tác cho đến cái khâu làm thủ tục hải quan.
Theo khảo sát của Hiệp hội các nhà bán lẻ Việt Nam, 73% người tiêu dùng sử dụng nhiều các kênh khác nhau trong quá trình mua hàng.
Và có tới 24% nhà bán hàng đa kênh ghi nhận có tăng trưởng doanh thu trong dịch bệnh.
nhờ vậy năm mươi sáu trong số họ đã có sự hồi phục
Trong số họ đã có sự hồi phục, vượt mức doanh thu của thời điểm.